Vấn đề như thế nào để những cái phong trào mà chúng ta xây dựng sẽ thực sự đi vào đời sống của quần chúng nhân dân?
Các cái mô hình hay, các cái mô hình hiệu quả, chất lượng thì chúng ta sẽ tổ chức nhân rộng, phổ biến kinh nghiệm cho nhiều nơi.
Những nơi có cái đặc điểm địa bàn, đặc điểm tình hình tương đồng để nơi đó vận dụng và những cái mô hình đó đối với địa bàn của mình, địa phương của mình.
Thế rồi là chúng ta những cái gương người tốt việc tốt chúng ta cũng phải tuyên truyền rộng rãi cho nhân dân.
Đấy là những cái tấm gương mà để cho quần chúng nhân dân noi theo để thực hiện.
Thế và đặc biệt là tôi muốn nói ở đây về cái nhấn mạnh về cái công tác như trước đó tôi đã nêu là cái biện pháp vận động quần chúng mà.
Thì chúng ta phải.
Luôn luôn đổi mới, luôn luôn có những cái vấn đề mà chúng ta vận dụng những cái mới vào công tác tuyên truyền vận động.
Ví dụ như là cái tiện ích của mạng xã hội để chúng ta về cái cách mạng 4.0 để chúng ta tuyên truyền vừa nhanh, vừa kịp thời, vừa sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Tạo những điều kiện thuận lợi để thu hút được đông đảo nhân dân càng ngày càng nhiều.
Để tạo nên cái sức mạnh càng ngày càng lớn của nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và thông qua những diễn đàn như là công an lắng nghe ý kiến nhân dân thì chúng ta cũng đã ghi nhận được rất nhiều những ý kiến, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ.